Sau khi cơn bão số 12 đi qua, tỉnh đoàn Phú Yên đã huy động hơn 2.800 thanh niên các trường đại học, cao đẳng, trung học phổ thông, thành đoàn cùng hơn 1.000 cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang ra quân tổng lực làm sạch đường phố, trường học sau bão lũ.
Tình hình bão lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên còn diễn biến phức tạp, các huyện, thành, thị đoàn đã thành lập các đội ứng phó mưa lũ.
Các cơ sở đoàn thường xuyên phối hợp với các ngành, đơn vị liên quan, túc trực giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả mưa bão. Khi mà bão vừa tan là lực lượng bộ đội chúng em là ra tay giúp người dân ngay. Hôm qua là cắt dọn đường.
Lê Lợi, đoạn đường Lê Lợi. Và hôm nay là cắt dọn từ đoạn đường dưới trường Trưng Vương lên đây. Và anh em đang tổng dọn vệ sinh ở đây. Ngoài ra, các lực lượng còn phối hợp tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình có người bị chết, nhà hư hỏng nặng, gia đình chính sách, neo đơn, kêu gọi sự ủng hộ của các nhà hảo tâm giúp dân vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống sau bão lũ.